Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa đồng ý với đề xuất của Sở Văn hóa và Thể thao về việc tổ chức bắn pháo hoa Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 tại tất cả 30 quận, huyện.
Cụ thể, Ủy ban Nhân dân thành phố đã ban hành văn bản số 5168 đồng ý với đề xuất của Sở Văn hóa và Thể thao tổ chức bắn pháo hoa tại tất cả 30 quận huyện.
Bao gồm 6 điểm bắn tầm cao và 24 điểm bắn tầm thấp. Thời gian bắn 15 phút từ 0 giờ 00 phút đến 0 giờ 15 phút ngày 25 tháng 1 năm 2020, đêm giao thừa Tết Nguyên đán Canh Tý, kinh phí nguồn xã hội hóa.
Giao Bộ Tư lệnh Thủ đô tham mưu Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố báo cáo xin ý kiến chỉ đạo của Thường trực Thành ủy, chủ trì phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao.
Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Tài chính, Công an thành phố, Sở Giao thông Vận tải, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã và các đơn vị liên quan tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo triển khai thực hiện.